Đối với các em học sinh tại vùng lũ Quảng Nam, mưa lũ kéo dài cũng đã khiến cho việc học tập của các em bị trì hoãn.
Hiện tại nước lũ đã rút hoàn toàn, thầy cô giáo và phụ huynh học sinh vùng lũ đang bắt tay vào dọn dẹp trường lớp.
Tuy nhiên, các em vẫn chưa thể đến lớp cho đến hết tuần này.
Sáng ngày 9 tháng 11, Ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Nguyễn Bỉnh Khiêm, xã Duy Vinh, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Đã huy động tất cả các cán bộ, công nhân viên tiến hành dọn lũ.
Nước lũ rút đi để lại lượng bùn non khá lớn cho nhà trường.
Dù vất vả nhưng các thầy giáo cô giáo vẫn cố dọn dẹp thật nhanh để sớm đưa học sinh trở lại trường lớp.
Hiện nay, tất cả các trường học ở vùng lũ, huyện Duy Xuyên đã bắt tay vào dọn dẹp vệ sinh trường lớp.
Nhưng lượng bùn đất, rác quá nhiều nên việc dọn trường lớp có khả năng sẽ kéo dài đến hết tuần này mới xong.
Đặc biệt, ở những trường mầm non với hầu hết là giáo viên nữ nên việc dọn dẹp còn khó khăn hơn.
Do vậy, nhiều phụ huynh đã tạm gác công việc của gia đình để hỗ trợ các cô giáo dọn bùn non, dội rửa bàn ghế.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Duy Xuyên, trong những ngày qua, ngay sau khi nước rút.
Các trường ở vùng lũ Duy Xuyên đã và đang huy động các thầy giáo, cô giáo cùng với các em học sinh.
Khẩn trương dọn vệ sinh trường lớp để đầu tuần tới trở lại giảng dạy, học tập bình thường.